Thưa quý vị, thời gian gần đây, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch tiếp tục diễn biến phức tạp.
Chúng triệt để lợi dụng các sự kiện chính trị, một số điểm nóng nhằm lôi kéo kích động các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là đối với một số dự thảo dự án luật đang được Quốc hội xem xét thảo luận và cho ý kiến.
Chúng đã âm mưu tác động tuyên truyền hướng lái dư luận, chống phá xung quanh các dự án luật.
Thông qua nhiều nội dung, hình thức cụ thể trước và trong khi diễn ra kỳ họp Quốc hội.
Trên mạng xã hội, các trang mạng có nội dung xấu, độc, một số đối tượng phản động trong nước và nước ngoài.
Ẩn núp dưới chiêu trò các bài viết có nội dung xấu nhằm xuyên tạc, công kích, kêu gọi các cá nhân, tổ chức.
Phản ứng về các dự án luật đang trong quá trình xây dựng hiện nay.
Ví dụ như luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt hay còn gọi là luật đặc khu, luật an ninh mạng.
Nội dung các bài viết với nguồn trích dẫn không đúng sự thật, phân tích nội dung các dự thảo luật chưa phù hợp.
Đã ít nhiều tạo dư luận không đúng đắn về các dự án luật đang được Quốc hội xem xét.
Cần thấy rằng, đối với một dự án luật, việc có các ý kiến đa chiều của dư luận là bình thường.
Cần có sự tiếp thu, chỉnh lý và giải trình phù hợp để luật đi vào cuộc sống khi được ban hành.
Vì vậy, mỗi người dân hãy nâng cao cảnh giác trước những chiêu trò lôi kéo, kích động.
Các hoạt động tuyên truyền chống phá của các thế lực thù địch.
Trước đó, vào ngày 9 tháng 6 tại Bình Dương, hai đối tượng là Trần Minh Huệ sinh năm 1981.
Quê Thanh Hóa, thường trú tại khu phố Đông Triêu, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và Nguyễn Đình Thành, sinh năm 1991, quê Nghệ An, thường trú tại phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra xử lý về hành vi in ấn.
Kêu gọi người dân tham gia biểu tình trái phép.
Các đối tượng này đã tổ chức giải phát hàng nghìn tờ rơi với nội dung kêu gọi người dân tham gia biểu tình.
Phản đối việc xem xét cho thuê đất làm đặc khu kinh tế.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng này đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Theo sự chỉ đạo của các tổ chức phản động bên ngoài qua mạng xã hội, internet.
Đồng thời, nhận thức được việc làm thiếu hiểu biết của mình.
Đây là bài học cảnh tỉnh, người dân cần hết sức cảnh giác, không mắc mưu các thế lực xấu.
Lợi dụng tình cảm yêu nước chân chính của nhân dân để kích động.
Gây ra các hoạt động tập trung đông người, gây mất trật tự công cộng, vi phạm pháp luật.
Liên quan đến.
Vụ một số đối tượng quá khích gây rối đập phá trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đến 8 giờ sáng nay 11 tháng 6, các tuyến đường trên địa bàn thành phố Phan Thiết đã lưu thông bình thường.
Hiện công an tỉnh và lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.
Vụ việc bắt đầu vào khoảng 17 h ngày mười tháng 6.
Một nhóm người đã tụ tập di chuyển quanh chợ Phan Thiết và tập trung về trước cổng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hô khẩu hiệu phản đối việc cho thuê đất 99 năm và hình thành đặc khu.
Tụ tập la hét và xô đẩy các chiến sĩ công an cảnh vệ bảo vệ Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhóm người này đã kích động và xúi dục những người đứng xem tham gia dùng gạch đá tấn công lực lượng công an.
Vụ việc lên đến đỉnh điểm khi có hàng trăm thanh niên dùng gạch đá ném vào bên trong Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Gây náo động và mất an ninh trật tự, thu hút hàng nghìn người tụ tập theo dõi, làm giao thông qua khu vực tê liệt.
Công an tỉnh Bình Thuận đã phải huy động lực lượng đến hiện trường làm công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Giải thích cho người dân, đồng thời phải tiến hành bắt giữ một số thanh niên quá khích cầm đầu gây dối.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đang kêu gọi người dân không nghe theo lời xúi giục của các phần tử quá khích.
Dẫn đến những hành động vi phạm pháp luật làm mất an ninh trật tự.
Liên quan tới việc nhận diện làm rõ các thủ đoạn hành vi của các thế lực thù địch âm mưu chống phá các dự thảo luật gây rối an ninh.
Trong chương trình An ninh 24 h vào lúc 18 h chiều ngày hôm nay.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ đi sâu phân tích nội dung này.
Quý vị và các bạn hãy chú ý theo dõi.
Tiếp tục các tin tức khác.
Thông tin mới nhất về vụ cháu họ truy sát hai vợ chồng ở Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Chiều ngày hôm qua, Công an tp Vĩnh Yên đã khởi tố tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Trường Giang, 28 tuổi.
Trú tại phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút ngày 1 tháng 6.
Sau khi nghe tiếng la hét kêu cứu từ nhà bà Nguyễn Thị Minh Thu và ông Vũ Ngọc Huệ ở phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Người dân phát hiện ngay trước cửa nhà, ông Huệ trên người không mặc quần áo nằm bất động bên cạnh một con dao và có nhiều vết thương tích.
Bà Thu cũng trong tình trạng bị thương đang la hét hoảng loạn.
Đến khoảng 21 giờ, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Trường Giang đang trốn trong nhà nạn nhân.
Bản thân đối tượng cũng đang bị thương ở tay trong lúc rằng co dao với chủ nhà.
Được biết trước đó thì cơ quan công an đã tạm giữ Nguyễn Trường Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, quá trình điều tra xác định có đủ căn cứ cấu thành tội giết người.
Những ngày qua, trên mạng xã hội Facebook lan truyền một đoạn video clip ghi lại cảnh có gần 10 thanh niên cầm theo dao bầu gắn vào gậy sắt tấn công một người đàn ông.
Liên quan đến vụ việc này, thì Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương cho biết đang khẩn trương làm rõ vụ việc, truy tìm nhóm côn đồ dùng hung khí truy sát trên.
Theo điều tra ban đầu, sự việc xảy ra vào ngày 8 tháng 6 tại nhà ông Đặng Đình Hào ở xã Tráng Liệt, huyện Bình Giang.
Ông Hào cũng là người bị nhóm côn đồ tấn công.
Công an huyện Bình Giang xác định đối tượng cầm đầu nhóm côn đồ là Phạm Ngọc Tú, chú cùng địa phương.
Nguyên nhân vụ việc là do anh Đặng Đình Đức, con trai của ông Hào, có chơi game bán cá tại quán của Tú và nợ 60 triệu đồng.
Đức sau đó đã trả 45 triệu đồng và hiện còn nợ 15 triệu đồng.
Chính vì vậy, vào chiều ngày 8 tháng 6, nhóm của Tú đã gọi anh Đức ra ngã năm.
Thị trấn Kẻ Sạt để nói chuyện.
Tại đây thì anh Đức bị bốn đối tượng cầm gậy sắt đánh gây thương tích.
Đến khoảng 18 giờ, Đức và ông Đặng Quang Hào đang ở nhà.
Thì Tú cùng một số người khác mang theo hung khí đến truy sát, khiến cho ông Hảo bị đứt gân cổ tay trái và bị thương tích ở sườn phải.
Sau khi gây án, Tú và đồng bọn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Huỳnh Phát Huy sinh năm 1999, trú tại huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do không có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên sáng ngày 30 tháng 4, Huy sang nhà bà ngoại của mình là Đỗ Thị Nữ ở cùng địa phương để trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lúc mọi người trong nhà không để ý, đối tượng đã lẻn vào phòng ngủ.
Lấy trộm một sợi dây chuyền vàng 24 k trọng lượng 4 chỉ.
Tuy nhiên, khi chưa kịp đem số vàng trộm được đi bán thì Huy đã bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, vào khoảng nửa đêm ngày 7 tháng 6.
Trung tâm Phản ứng nhanh 113 tỉnh Cà Mau nhận được tin báo của người dân.
Trên tuyến đường vành đai ven biển phía Nam hay còn gọi là tuyến đường xuyên Á.
Thuộc địa bàn huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau xảy ra một vụ cướp tài sản hết sức manh động và táo tợn.
Các đối tượng đã sử dụng hung khí nguy hiểm như là mã tấu để khống chế tấn công người đi đường, hòng cướp lấy tài sản.
Dù đã hơn 2 giờ trôi qua, nhưng khi trình báo với cơ quan công an.
Người bị hại cư ngụ tại phường 4 thành phố Cà Mau vẫn chưa hết bàng hoàng và sợ hãi.
Người bị hại này cho biết vào khoảng 23 giờ đêm, em cùng một người bạn đang lưu thông trên tuyến đường Xuyên Á.
Thì bị hai đối tượng ép xe vào lề và dùng hung khí tấn công cướp tài sản. Đưa mã tấu vô cổ cháu, kêu cháu lấy bạn cháu là bước xuống xe, xong rồi bảo là có điện.
Hỏi có tiền gì, có gì để đưa ra hết. Xong rồi mới giật cái túi xách ở trên xe của cháu. Xong rồi cháu giật qua giật lại thì người đó, cái người mà cầm mã tấu với lại cây dao đó thì mới phang vô vai của cháu.
Bạn cháu thấy đỡ liền thì hai người đi chung.
Xong rồi giật bạn cháu mang cái túi trên người thì anh nói là giật luôn cái túi của bạn cháu.
Nhận được tin báo và bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế được một tên cùng tang vật vừa cướp được.
Tên còn lại lợi dụng đêm khuya đã bỏ trốn.
Khai thác nhanh, đối tượng khai tên.
Trương Hải Đăng đã cùng Nguyễn Văn Đẳng thực hiện một số vụ cướp tài sản trên tuyến lộ Xuyên Á chỉ trong một đêm.
Ngay lập tức, nhiều mũi công tác của công an huyện Thới Bình đã truy bắt nhanh đối tượng còn lại trong vụ cướp.
Khoanh vùng phong tỏa các cái điểm mà đối tượng có mối quan hệ đối tượng và nhờ cái địa bàn mà đối tượng có thể lui tới.
Thì đến khoảng 11 giờ 45 thì phát hiện đối tượng đến tại khu vực khóm 6 của thị trấn Thới Bình thì lực lượng tiến hành bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Chỉ trong đêm ngày 7 tháng 6, hai đối tượng đã thực hiện tổng cộng 3 vụ cướp tài sản trên tuyến lộ Xuyên Á.
Lực lượng công an đã thu giữ một số tài sản của các bị hại cùng các tăng vật và hung khí có liên quan.
Trong một cái thời gian nó ngắn như thế mà thấy được cái hiệu quả làm việc của các anh đã bắt được cái đối tượng như thế.
Thì đó là một cái sự mà hoạt động và làm việc rất là tích cực.
Và chúng tôi là người dân thì tôi nghĩ rằng những cái hành động của các chiến sĩ 113 tỉnh Cà Mau như thế.
Đó là những cái hoạt động rất là tích cực và cái hiệu quả cũng rất là cao.
Từ vụ việc trên, người dân, nhất là phụ nữ khi đi qua trên các tuyến đường vắng vào ban đêm.
Phải hết sức cẩn trọng và cảnh giác.
Chỉ trong vài giờ đồng hồ, bằng sự quyết tâm của các lực lượng.
Hai đối tượng cướp táo bạo và nguy hiểm đã bị bắt gọn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Liêm, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Bản Ngoại, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Là đối tượng Đinh Cao Văn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Bình Sơn, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Cao 1m63, da ngăm đen, khuôn mặt hình tam giác, sống mũi lõm và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi mép trái.
Và đối tượng Lê Xuân Phong, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Bị công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 3 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi